Để thu hút được nhiều con mồi, đối tượng Thanh liên tục đăng tải các bài viết với nội dung quảng cáo, rao bán kit test xét nghiệm COVID-19 giá rẻ.
Khi có người liên hệ đặt mua, Thanh chủ động yêu cầu khách hàng đặt cọc với số tiền nhất định.
Khi bị hại đã chuyển tiền cọc vào tài khoản ngân hàng mà Thanh mượn trước đó, đối tượng lại tiếp tục đưa ra nhiều lý do để yêu cầu khách hàng chuyển toàn bộ số tiền mua hàng cho mình.
Sau khi nhận được tiền của bị hại, Thanh liền chặn liên lạc và rút toàn bộ số tiền ra để tiêu xài và chơi game.
Bằng thủ đoạn trên, Thanh đã thực hiện hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Được biết, đối tượng Thanh nghiện game và thường lang thang trên các quán internet trên địa bàn thành phố Hà Nội. Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Mặc dù vẫn trong quá trình điều tra, song việc bắt giữ đối tượng lừa đảo Nguyễn Chí Thanh giúp cho hành vi lừa đảo bị ngăn chặn và sẽ không còn những trường hợp người dân bị lừa bởi đối tượng này.
Vụ việc cũng là lời nhắc.
Nhở cho mọi người về vấn đề tỉnh táo sáng suốt trong việc lựa chọn địa chỉ giao dịch tin cậy, bởi số tiền gần 200 triệu đồng không phải là số tiền nhỏ.
Quý vị không nên quá tin tưởng vào các lời dụ dỗ trên mạng xã hội mà cẩn trọng hơn trước các chiêu trò lừa gạt người ngày càng tinh vi trong bối cảnh dịch bệnh ngày nay quý vị nhé.